Trong 373 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 352 ca, chiếm 94,4%, số ca còn đang điều trị là 21 ca, chiếm 5,6%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.357 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 72 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.871 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 4.